Trong những năm qua, thực hiện chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về dân số và chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Đặc biệt là thực hiện chiến lược dân số Việt Nam và chiến lược quốc gia về sức khỏe sinh sản giai đoạn 2007.
Kế hoạch hành động thực hiện chiến lược dân số và sức khỏe sinh sản Việt Nam giai đoạn 2011.
Công tác dân số, chăm sóc sức khỏe sinh sản của tỉnh Bình Phước đã đạt được những kết quả quan trọng.
Đặc biệt là nhận thức của bà con người đồng bào dân tộc thiểu số trong việc sinh đẻ có kế hoạch ngày càng được nâng cao. Trước đây, xã An Khương, huyện Hớn Quản nổi lên với tỷ lệ sinh con thứ ba cao ở Bình Phước. Do tập quán canh tác lạc hậu lại sinh đông con, khiến hầu hết các hộ đồng bào dân tộc nơi đây đều rơi vào cảnh đói nghèo. Từ một xã có tỷ lệ sinh con thứ ba cao, An Khương nay đã trở thành địa phương.
Đi đầu đạt được kết quả đáng tự hào trong công tác dân số kế hoạch hóa gia đình. Năm 2011, An Khương có gần 20% cặp vợ chồng sinh con thứ ba trở lên, thì đến năm 2016 chỉ có 12 trẻ được sinh ra là con thứ ba trở lên, đưa tỷ lệ sinh con thứ ba giảm xuống còn dưới 10%. Trai cũng được, gái cũng được, cũng không quan điểm gì hết. Tại vì trai cũng là con, gái cũng là con hết. Nếu mà được trai một gái thì cũng tốt cho mình thôi vậy. Nếu mà được sanh thì cũng.

đạt được kết quả đáng tự hào trong công tác dân số kế hoạch hóa gia đình